4 năm qua kể từ ngày Đại tướng Võ Nguyên Giáp yên nghỉ tại Vũng Chùa, Đảo Yến, xã Quảng Đông.
huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã có hàng triệu lượt khách đến viếng mộ đại tướng.
Để bảo đảm cho du khách đến viếng được an toàn, lịch sự và trang nghiêm.
Các chiến sĩ biên phòng, đội bảo vệ khu mộ đại tướng vẫn ngày đêm thầm lặng.
Và miệt mài canh giấc ngủ cho đại tướng.
Đây vừa là trách nhiệm, vừa là niềm tự hào của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Về khu vực Vũng Chùa, Đảo Yến, nơi yên nghỉ của Đại tướng Võ Nguyên Giáp vào một ngày nắng ấm.
Nhìn những dòng người xếp hàng nối nhau vào viếng mộ đại tướng.
Mới thấy được những người chiến sĩ biên phòng làm công tác bảo vệ tại đây.
Phải vất vả như thế nào để hướng dẫn du khách đến viếng được trật tự, trang nghiêm và lịch sự.
Các chiến sĩ đội bảo vệ phải làm việc với cường độ cao.
Nhưng đối với họ, đây là niềm vinh dự, trách nhiệm.
Và là niềm tự hào của một người lính mang quân hàm xanh. Đến thời điểm này là lượng khách vẫn còn rất là đông từ trên khắp mọi miền của đất nước về viếng hương tại khu mộ đại tướng ở Vũng Chùa Đảo Yến. Có thời điểm hàng ngày lượng khách lên đến 15.000 một lượt khách. Thì.
Đó và tình cảm đối với đại tướng và cái nhiệm vụ chính trị được giao, lực lượng đội bảo vệ đã tổ chức tốt lực lượng đảm bảo tuyệt đối an toàn khu mộ đại tướng.
Hướng dẫn cho nhân dân đến viếng mộ đại tướng, đảm bảo chu đáo, lịch sự và trang nghiêm.
Trong đoàn người về dâng hương mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Những người mang áo lính của binh đoàn 12 cũng về đây dâng nén hương lên mộ đại tướng.
Họ cũng như hàng triệu người dân đến viếng đều cảm nhận được sự gần gũi.
Trang nghiêm và tinh thần làm việc phục vụ hết mình của các chiến sĩ biên phòng bảo vệ khu mộ đại tướng.
Hôm nay đến thì tôi rất là.
Bồi hồi xúc động và cũng vui vui mừng thấy công tác tổ chức của các đồng chí biên phòng.
Rất là nghiêm trang, nề nếp và lễ phép, có thể nói là trang trọng.
Tuy có vất vả về thời tiết, rồi công việc, về quân số.
Nhưng mà các đồng chí vẫn thực hiện với cái tấm lòng của mình là những người lính.
Là những người cán bộ dâng lên đại tướng những tình cảm thân thương và luôn luôn nhớ ơn đại tướng.
Đến đây tôi cảm thấy rất.
Là xúc động trong một cái không gian cực kỳ đẹp.
Cực kỳ thơ mộng.
Du khách đến viếng đại tướng rất đông, nhưng mà từng đoàn người, từng đoàn người vẫn đi trong một cái trật tự rất là văn hóa.
Rất là thân thương.
Đặc biệt thì cái lực lượng làm nhiệm vụ mà để mà phục vụ cho du khách ở đây cũng rất là tốt.
Họ làm việc rất là.
và mang cho du khách rất là tốt họ làm việc rất là tận tình và mang cho du khách rất là tận tình và mang cho du khách rất là tận tình

dù nắng hay mưa bất kể ngày hay đêm

Những người lính biên phòng Quảng Bình canh giấc ngủ đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Vẫn miệt mài với công việc của mình bằng sự tự hào.

Tất cả đều làm việc hết mình, bảo đảm an toàn.

Như tạo mọi điều kiện tốt nhất cho người dân.
Khi đến viếng mộ đại tướng và vãn cảnh tại đây.
khi đến viếng mộ đại tướng và ván cảnh tại đây